Thành phố Đà Nẵng được đánh giá là trung tâm giao thương quốc tế, là điểm đến hấp dẫn của nhà đầu tư, du khách, nơi hội tụ của người tài và những ý tưởng sáng tạo.
Tuy vậy, số lượng dự án đầu tư từ kiều bào tại thành phố Đà Nẵng vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của thành phố.
Và sự lớn mạnh của cộng đồng người Việt ở nước ngoài trên toàn thế giới.
Do đó, trong thời gian qua, chính quyền thành phố đã cố gắng tạo mọi điều kiện thuận lợi về cơ chế.
Để có thể tận dụng nguồn lực kinh tế từ kiều bào nước ngoài trong thời gian tới.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế của thành phố trong thời gian qua, chính quyền thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đầu tư vào 7 dự án trọng điểm. Đây đều là các dự án sẽ được đánh giá có tác động lớn đến kinh tế xã hội của thành phố.
Các dự án này bao gồm cảng Liên Chiểu, khu phức hợp trung tâm tài chính thương mại, vui chơi giải trí casino.
Và chung cư cao cấp không gian sáng tạo Đà Nẵng, trung tâm thương mại quốc tế, bệnh viện quốc tế, viện dưỡng lão hay trường liên cấp quốc tế.
Trong đó, đặc biệt dự án đầu tư xây dựng bến cảng Liên Chiểu giai đoạn khởi động có tổng mức đầu tư dự kiến gần 6.484 tỷ đồng.
Thuộc thẩm quyền chấp thuận chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy vậy, ở thời điểm hiện tại, việc thu hút đầu tư vào các dự án này vẫn chưa được như kỳ vọng.
trong đó đặc biệt dự án đầu tư xây dựng bến cảng liên chiểu giai đoạn khởi động có tổng mức đầu tư dự kiến gần sáu bốn trăm tám mươi bốn tỷ đồng
Hiện tại của Đà Nẵng là quỹ đất sạch còn hạn chế và cả sản xuất công nghiệp và thương mại dịch vụ.
Chi phí thuê khá cao so với các tỉnh lân cận. Một số không gian có tiềm năng lớn phù hợp với lợi thế của Đà Nẵng đang vướng quy hoạch.
So với các địa phương lân cận như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, quỹ đất ở Đà Nẵng hạn chế.
Trong khi giá thuê đất trong các khu công nghiệp lại cao hơn.
Đây là điểm nghẽn lớn nhất mà chính quyền thành phố Đà Nẵng cần có những giải pháp tháo gỡ trong thời gian tới. Riêng với thành phố Đà Nẵng thì tôi thấy rằng là
Về cái cơ chế, về quy định, về những chương trình kêu gọi xúc tiến đầu tư thì rất là thuận lợi và tạo cái điều kiện rất tốt cho các doanh nghiệp nước ngoài đến đầu tư.
Điều mà mong muốn tốt nhất là thời gian để thời gian và giới thiệu những cái địa điểm đầu tư, thủ tục, các thủ tục để liên quan đến cái hợp tác đầu tư.
Thì tăng cường cái thời gian cấp cho nhanh thì sẽ thu hút được rất nhiều những nhà đầu tư ở nước ngoài.
Thứ nhất là về thuế, là miễn tiền thuê đất đối với các cái dự án trong vòng có thể 15 năm, 19 năm hay 30 năm hay 50 năm tùy thuộc vào các cái loại hình dự án khi đến với Đà Nẵng.
Và cũng ưu đãi trong lĩnh vực công nghệ thông tin, trong đó các loại thuế về xuất nhập khẩu cũng như thuế thu nhập doanh nghiệp.
Và những cái chính sách mà thành phố sẽ đồng hành và hỗ trợ cho các cái chuyên gia cũng như là người thân của người Việt Nam ở nước ngoài cũng như là doanh nghiệp đầu tư nước ngoài đến với thành phố.
Theo đề án đẩy mạnh thu hút đầu tư vào Đà Nẵng giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2030, Đà Nẵng đặt mục tiêu thu hút vốn đầu tư đăng ký đạt khoảng 3 tỷ đô la Mỹ, giai đoạn 2026-2030 đạt khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài mục tiêu số lượng.
Đà Nẵng đạt mục tiêu tăng tỷ lệ doanh nghiệp sử dụng công nghệ tiên tiến, quản trị hiện đại, bảo vệ môi trường, hướng đến công nghệ cao tăng 50% vào năm 2025 và 100% vào năm 2030 so với năm 2000.
Tỷ lệ nội địa hóa tăng lên mức 30% vào năm 2025 và 40% vào năm 2030.
Tỷ trọng lao động qua đào tạo trong cơ cấu sử dụng lao động đạt 75% vào năm 2025 và 80% vào năm 2030.
Liên quan đến tình trạng khai thác cát trái phép tại nhiều điểm nóng thuộc địa bàn giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Gây thất thoát tài nguyên khoáng sản, làm thay đổi dòng chảy như thành phố an toàn đã đề cập.
Ngành chức năng của thành phố đang triển khai nhiều giải pháp mạnh tay để xử lý cát tặc.
Trong đó có việc quyết tâm dẹp các bến thủy nội địa không phép, lập chốt kiểm soát phương tiện thủy trên biển.
Thông tin được Sở Giao thông Vận tải tp Hcm công bố, hiện toàn thành phố đang tồn tại 34 bến thủy nội địa không đảm bảo an toàn hoạt động.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn hoạt động bến, mất an toàn giao thông đường thủy, đường bộ.
Chủ yếu nằm ở thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, huyện Củ Chi.
Các bến này chủ yếu phục vụ hoạt động bốc dỡ vật liệu xây dựng.
Điều đáng nói là bến thủy nội địa không phép lại đang xen, thậm chí là nằm sát bên bến có phép đã gây nhiều ý kiến trái chiều. Trước đây thì mình cũng có cấp giấy phép để hoạt động, sau này có nghị định thay đổi của bên nhà nước thì họ rút giấy phép lại nên mình cũng tạm ngưng, và ở bên chỗ bến thủy bên trạm cũng có vô lập biên bản rồi nên mình tạm ngưng luôn, từ đó thì sau không có hoạt động nữa.
Trong thời gian tới là cũng mong muốn là cấp chính quyền để xin được cấp giấy phép lại để hoạt động lại, để mua bán, chỉ buôn bán vật liệu xây dựng thôi.
Những cái bến không phép này hoạt động bây giờ là hoạt động theo cái tính chất là tinh vi hơn.
Không hoạt động ban ngày nữa mà chuyển qua một cái mô hình là hoạt động lén lút vào ban đêm.
Thì mà để xử, đơn vị cũng đã dùng tất cả những cái biện pháp tuyên truyền có, viết bản cam kết có, động viên có.
Và kiên quyết xử lý nghiêm, lập biên bản vi phạm hành chính.
Và cái mức phạt của cái nghị định 139 này rất là cao, thì xử phạt cũng có.
Nhưng để dứt điểm cái tình trạng này thì báo cáo là chưa dứt điểm được.
Tại vì thực tế nhu cầu xã hội có cung sẽ có cầu.
Từng là điểm nóng về khai thác cát trái phép khiến dư luận bức xúc.
Nhưng nhờ vào sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền, lực lượng chức năng.
Đến nay không chỉ quản lý được hoạt động khai thác cát trên sông Rạch Tra.
Mà còn ngăn chặn nạn cát tặc, góp phần chống thất thoát tài nguyên khoáng sản, thuế phí. Khi mà xử.
Nội dung này thì đây cũng là một trong những giải pháp để tình trạng khai thác cát trái phép, mình gọi chung là cát tặc, thì sẽ giảm hẳn rõ rệt. Thì tất cả những cái bến có phép và không phép, họ đã cam kết và không thu mua những cát không rõ nguồn gốc và hóa đơn chứng từ. Thì đây là một trong những giải pháp để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái cao điểm này.
Trên địa bàn thành phố trước đây cái hoạt động bến thủy nội địa không phép.
Thì nó có nhiều cái diễn biến phức tạp.
Thời điểm cuối năm 2020 thì trên địa bàn thành phố thì thống kê có 67 điểm hoạt động bến không phép.
Tuy nhiên, phòng cảnh sát đường thủy Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai quyết liệt các biện pháp.
Để đảm bảo trật tự giao thông, đặc biệt là kiểm tra và xử lý đối với hoạt động bến không phép.
Đến thời điểm.
Cuối năm 2021 thì là trên địa bàn thành phố còn 36 bến thủy nội địa hoạt động không phép.
Tháng 7 năm 2022 thì trên địa bàn thành phố chỉ còn 34 bến không phép.
Cho thấy cái nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát đường thủy.
Cái bến của tôi kinh doanh cát đá sỏi, trong quá trình hoạt động có xin giấy phép đầy đủ.
Và tuân thủ theo các quy định của pháp luật.
Trên thực tế, bến thủy nội địa không phép đã hết hạn hoạt động.
Hoặc bị đình chỉ nhưng vẫn có giấy phép kinh doanh vật liệu xây dựng.
Do đó các xã phường cần ra soát các bến bãi tập kết cát trái phép trên địa bàn quản lý.
Lập kế hoạch tháo dỡ các đường, bến bãi vận chuyển khai thác cát trái phép.
Do các đối tượng khai thác mua bán tạo ra.
Ngăn ngừa không cho phép hình thành các mặt bằng bến bãi tập kết cát mới.
Tăng cường công tác kiểm tra, nếu phát hiện có việc phá hoại.
Phục hồi bãi tập kết hoặc hình thành các điểm tập kết mới thì cần khẩn trương xử lý dứt điểm.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.